Tác động tiêu cực của việc Mỹ ngừng tài trợ cho WHO.
Thưa quý vị, tại châu Âu, khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ đại dịch COVID-19.
Nhiều quốc gia đang bắt đầu xem xét các phương án dỡ bỏ phong tỏa và vực dậy nền kinh tế.
Sau khi nhận được những tín hiệu tích cực về kiểm soát dịch.
Bộ Y tế Anh cho biết đợt bùng phát COVID-19 tại nước này sắp đạt đỉnh.
Các ca nhiễm và tử vong đã bắt đầu giảm dần.
Dù vậy, vẫn còn quá sớm để nước này gỡ bỏ các biện pháp phong tỏa.
Nhằm tránh làm bùng phát một đợt lây lan khác.
Đức cũng cho biết sẽ tiếp tục duy trì các biện pháp giãn cách xã hội đến đầu tháng 5.
Tuy nhiên, giới chức Đức sẽ bắt đầu một số biện pháp nới lỏng từng bước.
Mở dần trở lại các trường học và một số cửa hàng.
Trong một nỗ lực nhằm hỗ trợ phục hồi kinh tế.
Liên minh châu Âu EU mới đây đã nhất trí với gói cứu trợ trị giá 500 tỷ euro.
Tương đương với 545 tỷ đô la.
Tuy nhiên, bản thân gói cứu trợ này cũng vấp phải nghi ngại.
Thủ tướng Italia Giuseppe Conte cho biết ông vẫn chưa quyết định.
Liệu có sử dụng gói cứu trợ hay không do lo ngại các điều kiện ngặt nghèo đi kèm. And establish a transition fund of 100 billion euros. EU Commission Vice President Frans
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov vừa cho biết.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã bày tỏ tin tưởng rằng.
Đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 đang hoành hành trên thế giới.
Là cơ hội để Moscow hợp tác với Washington.
Trao đổi với báo giới, ông Peskov nêu rõ, Tổng thống Putin cho biết.
Nga sẽ chấp nhận lời đề nghị của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Cung cấp máy thở cho Nga nếu công tác kiểm soát dịch bệnh cần đến những thiết bị này.
Đây là điều rất tích cực và nhà lãnh đạo Mỹ đã trao đổi với Tổng thống Putin.
Về thiện chí này trong cuộc điện đàm gần đây.
Hồi tuần trước, lãnh đạo Nga và Mỹ đã thảo luận về những nỗ lực của hai nước.
Trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Nga trong tháng này đã điều một máy bay quân sự chở trang thiết bị y tế.
Hỗ trợ thành phố New York hiện đang là tâm dịch ở Mỹ.
Vaccine phòng bệnh COVID-19 là công cụ duy nhất có hiệu quả.
Để đưa thế giới trở lại bình thường, cứu sống hàng triệu người.
Và hàng nghìn tỷ đô la Mỹ thiệt hại kinh tế.
Đây là lời khẳng định của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Trong cuộc họp trực tuyến với các đại diện của 50 quốc gia châu Phi.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc kêu gọi thế giới nhanh chóng phát triển.
Một loại vaccine phòng COVID-19 mà tất cả mọi người đều có thể tiếp cận.
Giúp thế giới kiểm soát đại dịch.
Ông nhấn mạnh sự cần thiết phải có một cách tiếp cận hài hòa.
Và phối hợp hiệu quả để đẩy nhanh tối đa tốc độ và quy mô.
Cho việc triển khai vaccine phòng COVID-19 vào cuối năm nay.
Đến nay, thì Liên Hợp Quốc đã vận động được 20% mức đóng góp cho quỹ cứu trợ nhân đạo.
Ứng phó với đại dịch COVID-19 trị giá 2 tỷ đô la Mỹ.
Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI cảnh báo hiện nay có rất nhiều người.
Đang làm giả giấy tờ để chứng minh.
Dương tính với virus SARS-CoV-2 nhằm hưởng lợi từ các công ty và bảo hiểm.
Kênh truyền hình CNN trích dẫn cảnh báo của FBI đối với các công ty.
Rằng có những người làm giả kết quả xét nghiệm để nhận được trợ cấp.
Và tiền bảo hiểm khám bệnh của công ty nơi họ làm việc và hệ thống bảo hiểm.
Việc một người lừa đảo dương tính với virus gây COVID-19 sẽ buộc công ty.
Phải ngừng hoạt động để khử trùng nơi làm việc và sẽ gây ra những thiệt hại.
Tài chính không đáng có.
Trong buổi phỏng vấn với CNN.
Thị trưởng Los Angeles, Mỹ khẳng định thành phố này sẽ hoãn mọi sự kiện âm nhạc.
Và thể thao đến hết năm 2020.
Quan chức trên cho rằng tình hình COVID-19 đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Trên thế giới, đặc biệt là tại Mỹ.
Chính vì vậy, việc tổ chức sự kiện với hàng nghìn người tham gia.
Là điều khá nguy hiểm cho thành phố vào lúc này.
Tuy nhiên, ông cũng khuyến khích người dân nghe nhạc và xem các chương trình.
Thể thao giải trí tại nhà nhằm nâng cao sức khỏe tinh thần.
Hôm nay, tròn một năm sau vụ cháy nhà thờ Đức Bà Paris khiến cả thế giới thương tiếc.
Tháp chuông của nhà thờ đã vang lên những âm thanh đầu tiên.
Tiếng chuông được cho là biểu tượng quan trọng của nước Pháp và thể hiện sự kiên cường, chiến đấu.
Với thảm họa của nhà thờ Đức Bà Paris cũng như của các y bác sĩ đang ở tuyến đầu chống đại dịch COVID-19.
8 giờ tối ngày 15 tháng 4 theo giờ Paris, những chiếc chuông đầu tiên của nhà thờ Đức Bà Paris đã vang lên sau một năm vụ cháy lịch sử.
Đây cũng là thời điểm người dân Paris cùng nhau vỗ tay từ các cửa sổ và ban công.
Để tri ân và động viên đội ngũ y bác sĩ tham gia cuộc chiến chống COVID-19.
Nhà thờ Đức Bà là trái tim của Paris, là trái tim của nước Pháp.
Trong ngày kỷ niệm buồn này, tiếng chuông mang theo hy vọng của chúng tôi rằng những điều tốt đẹp sẽ đến với những người bệnh.
Những gia đình đã mất đi người thân cũng như các y bác sĩ đang vất vả chống dịch.
Người dân Pháp bày tỏ việc nhà thờ Đức Bà Paris được phục dựng sau một năm đám cháy đã cho họ niềm tin rằng nước Pháp cũng sẽ sớm vượt qua đại dịch COVID-19.
Tập đoàn Google thông báo sẽ gây quỹ khẩn cấp để hỗ trợ các hãng tin địa phương duy trì hoạt động trước những khó khăn hiện nay do đại dịch COVID-19 gây ra.
Tuy không nêu con số cụ thể về quỹ hỗ trợ, nhưng Google cho biết sẽ dành các khoản tài trợ từ hàng nghìn đô la Mỹ cho các hoạt động báo chí nhỏ nhất đến các tòa soạn có quy mô lớn hơn.
Hiện nay thì ngành báo chí truyền thông đang phải thực hiện nhiều chính sách cắt giảm sâu do hệ quả của biện pháp phong tỏa tại từng quốc gia trên thế giới.
Cũng như do suy thoái kinh tế mạnh và doanh thu quảng cáo giảm vì đại dịch COVID-19.
Vì vậy, quỹ hỗ trợ của Google sẽ giúp duy trì hoạt động của các tòa soạn báo sản xuất tin tức gốc cho các cộng đồng địa phương trong thời gian khủng hoảng này.
Quỹ sẽ được cân nhắc dành cho một số đơn vị có đơn đăng ký tiếp nhận hỗ trợ trước ngày 29 tháng 4 tới.
Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump hôm 14 tháng 4 đã quyết định ngừng cấp ngân sách và thực hiện đánh giá làm rõ vai trò của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Trong việc khiến thế giới mắc sai lầm nghiêm trọng khi đối phó với đại dịch COVID-19.
Và che đậy sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Cắt ngân sách của WHO giữa đại dịch COVID-19, động thái chưa từng có tiền lệ của chính quyền Tổng thống Trump đã tạo ra nhiều ý kiến trái chiều.
WHO đã không làm tròn nghĩa vụ cơ bản của mình và tổ chức này phải chịu trách nhiệm.
Dịch bệnh lẽ ra đã được ngăn chặn từ đầu nguồn khởi phát của nó nếu như tổ chức này sớm có phản ứng hợp lý.
Đây là lý do mà Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra.
Để giải thích cho quyết định cắt viện trợ đối với WHO.
Phản ứng trước quyết định của ông Trump, Tổng giám đốc WHO đã bày tỏ sự tiếc nuối.
Chúng tôi lấy làm tiếc về quyết định của Tổng thống Mỹ.
WHO vẫn đang đánh giá tác động của động thái này và sẽ cố gắng lấp đầy bất kỳ khoảng trống nào với các đối tác khác.
Nhưng giờ là lúc thế giới đoàn kết trong trận chiến chung chống lại kẻ thù nguy hiểm.
Hiện tại có hai luồng quan điểm trái.
Chiều cả trong chính giới, chuyên gia, truyền thông và người dân Mỹ về động thái mới nhất của Tổng thống Trump.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, có hai lý do chính thúc đẩy ông hành động quyết liệt và nhanh chóng như vậy.
Thứ nhất, xuất phát từ sự thúc đẩy của các quan chức có quan điểm cứng rắn trong chính quyền, các nghị sĩ theo đường lối bảo thủ bên phía Đảng Cộng hòa.
WHO đã không hành động và liên tục thiên vị Trung Quốc trong những ngày đầu của đại dịch COVID-19.
Chính quyền của Tổng thống Donald Trump không thể chấp nhận một WHO mà sẽ khiến Mỹ thất bại trước đại dịch.
Thứ hai, động thái mới nhất của Tổng thống Trump nhằm làm chệch hướng sự chú ý của dư luận trong nước trước việc Nhà Trắng được cho là đã sai lầm và thất bại trong xử lý đại dịch COVID-19.
Tổng thống Trump đang tìm cách làm chệch hướng sự chỉ trích của dư luận về thất bại của chính mình.
Hợp tác quốc tế về y tế công cộng chưa bao giờ có ý nghĩa then chốt hơn lúc này.
Việc Mỹ ngừng cấp ngân sách cho WHO sẽ chỉ khiến đại dịch COVID-19 tồi tệ hơn.
Công việc mà WHO đang thực hiện.
Là làm chậm sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Và nếu việc đó phải ngừng lại.
Không một tổ chức nào có thể thay thế WHO.
Thế giới hiện cần WHO hơn bao giờ hết.
Quyết định ngừng cấp toàn bộ kinh phí cho WHO của Mỹ sẽ ảnh hưởng rất lớn tới các hoạt động của tổ chức này trong thời gian tới.
Đó không chỉ là dẫn dắt nỗ lực toàn cầu để ứng phó với dịch bệnh COVID-19 hiện tại.
Mà còn là triển khai những biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn các dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm khác.
Dừng cấp kinh phí cho WHO đồng nghĩa với việc rút các cố vấn y tế khỏi những khu vực cần họ nhất khi SARS-CoV-2 lan rộng.
Tạo nên một cuộc khủng hoảng.
Trong khủng hoảng sẽ làm suy yếu khả năng phản ứng toàn cầu trong giai đoạn bấp bênh hiện nay.
Quyết định tạm ngừng cấp ngân sách cho WHO của Tổng thống Trump sẽ càng khiến uy tín, vị thế của Mỹ trên trường quốc tế suy giảm.
Và gây bất lợi cho Washington trong cạnh tranh giữa các cường quốc trên thế giới.
Nhất là trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược Mỹ-Trung ngày càng quyết liệt.
Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đúng khi nói rằng Mỹ đóng góp lớn hơn cho các chi phí của WHO so với đóng góp của Trung Quốc.
Trong khi đó, Trung Quốc đã tìm cách trở thành một nhà lãnh đạo đa phương với giá rẻ trong thập kỷ qua.
Sử dụng quyền lực chính trị của mình để tạo ảnh hưởng nhưng lại không đầu tư nghiêm túc vào các tổ chức.
Tuy nhiên, việc chính quyền Trump quyết định rút khỏi hoặc giảm cam kết đóng góp cho các tổ chức quốc tế như WHO.
Nhất là trong bối cảnh tổ chức này đang dẫn dắt thế giới đương đầu với cuộc khủng hoảng y tế nghiêm trọng nhất từ chiến tranh thế giới thứ hai.
Sẽ càng khiến chỉ số tín nhiệm của Mỹ trên trường quốc tế sụt giảm hơn nữa.
Vâng, rõ ràng là virus SARS-CoV-2 hiện nay đang lây lan một cách khó lường và hơn lúc nào hết.
Thế giới cần chung tay đồng lòng đối phó với đại dịch này thay vì tạo thêm bất kỳ cuộc khủng hoảng nào.
Trong cuộc chiến với kẻ thù vô hình khiến gần 2 triệu người trên thế giới mắc bệnh như hiện nay.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.